hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Lúc 6 giờ sáng. Thưa quý vị, vào tối qua, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án hình sự.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Đồng thời khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với Nguyễn Phương Hằng.
Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam về các hành vi trên.
Các quyết định và lệnh nêu trên được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh phê chuẩn.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh thụ lý điều tra vụ lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân xảy ra tại tp hcm do Nguyễn Phương Hằng thực hiện.
Nguyễn Phương Hằng đã lợi dụng sức ảnh hưởng của bản thân, sử dụng chức năng của mạng xã hội trên Internet.
Tổ chức nhiều buổi phát trực tiếp nội dung thông tin không kiểm chứng liên quan đến đời tư của người khác.
Trong đó sử dụng những ngôn từ mang tính chất nhục mạ, xúc phạm danh dự nhân phẩm của người khác.
Quá trình điều tra, Nguyễn Phương Hằng không hợp tác, coi thường pháp luật, nhiều lần tổ chức tập trung nhiều người đến nhà riêng.
Của các cá nhân có mâu thuẫn gây mất an ninh trật tự tại địa bàn tp Hcm và các địa phương khác.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã ban hành quyết định tạm hoãn xuất cảnh đối với Nguyễn Phương Hằng.
Từ ngày 16 tháng 2 năm 2022 đến ngày 29 tháng 4 năm 2022.
Công an tp hcm đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong khi đó, hai cán bộ thuộc Sở Kế hoạch và Đầu tư và một cán bộ Trung tâm Xúc tiến Đầu tư Thương mại và Du lịch Nghệ An.
Vừa bị khởi tố bắt tạm giam 4 tháng để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Các đối tượng gồm Nguyễn Trọng Bình, trưởng phòng đăng ký kinh doanh Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Nghệ An.
Phan Đình Hiền, chuyên viên phòng đăng ký kinh doanh Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Nghệ An.
Lưu Thị Thanh Tâm, chuyên viên phòng hỗ trợ doanh nghiệp, Trung tâm xúc tiến đầu tư thương mại và du lịch tỉnh Nghệ An.
Từ năm 2017, vì động cơ mục đích vụ lợi, trong quá trình thực hiện công vụ.
Các bị can đã lợi dụng các chức vụ quyền hạn để can thiệp, ưu tiên xử lý giải quyết nhanh trong ngày.
Đối với hàng nghìn bộ hồ sơ, không giải quyết theo thứ tự thời gian nộp hồ sơ.
Thu trái quy định số tiền 500.000 đồng một bộ hồ sơ.
Lễ khai mạc Năm Du lịch Quốc gia Quảng Nam 2022 sẽ được diễn ra vào tối mai tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Để chào mừng sự kiện ý nghĩa này, rất nhiều chương trình và hoạt động nghệ thuật đã được tổ chức.
Thu hút sự tham gia của đông đảo người dân và du khách.
Thưởng thức các món ăn.
Đặc sản của Hội An tại không gian ẩm thực Món Xưa.
Cảm nhận về vùng đất và con người xứ Quảng.
Qua từng câu hát, làn điệu dân ca và những tiết mục nghệ thuật đường phố.
Đó là hai trong số rất nhiều các hoạt động của chương trình Nét xưa phố hội.
Được thành phố Hội An tổ chức từ ngày 24 đến 27 tháng 3.
Trong khuôn khổ chương trình hưởng ứng năm du lịch quốc gia Quảng Nam.
Xem show diễn vừa rồi thì thấy rất có ý nghĩa.
Trên cái chương trình của phố cổ Hội An.
Trong cái đầu vụ của cái du lịch.
Và rất mong là Hội An duy trì được như thế này cho khách tham quan.
Show diễn thì diễn ra hoành tráng.
Có bài bản, quy mô và tất cả các diễn viên diễn là tốt.
Những hoạt động diễn ra đã thu hút đông du khách đến với Hội An.
Không khí rộn ràng, đông vui đã quay trở lại.
và đồng hành đã được thực hiện
Lịch sau 2 năm im ắng vì dịch bệnh.
Năm du lịch quốc gia được chọn Quảng Nam làm địa phương đăng cai.
Và trong đó là có hàng chục cái hoạt động chính, sự kiện chính diễn ra Hội An.
Thì tôi nghĩ rằng là đó là một cú hích rất là lớn.
Một sự tương tác phải nói là bổ trợ cho Hội An một cái cơ hội.
Một cái điều kiện có thể là bừng dậy mạnh mẽ hơn.
Chị là bên du lịch này là bây giờ hoạt động trở lại.
Bên các bên chỗ nhà hàng rồi hoạt động hết.
Là bọn chị đi làm là kinh tế ổn định.
Để đảm bảo an ninh trật tự cho tất cả sự kiện được diễn ra.
Công an thành phố Hội An đã phối hợp với các đơn vị liên quan.
Bố trí lực lượng, triển khai làm nhiệm vụ ở mỗi sự kiện.
Ngoài cái sự kiện ngày hôm nay thì có rất là nhiều cái sự kiện nó diễn ra.
Trong suốt một năm, mỗi sự kiện chúng tôi được bố trí lực lượng.
Đảm bảo tốt an ninh trật tự cũng như vấn đề về mỹ quan đô thị.
Cho những cái chương trình diễn ra một cách tốt nhất.
Năm du lịch quốc gia hai nghìn.

Trong đó lễ khai mạc và chuỗi hàng chục các sự kiện diễn ra tại Hội An.
Là cơ hội để tỉnh Quảng Nam nói chung và thành phố Hội An nói riêng.
Quảng bá, giới thiệu hình ảnh đến với bạn bè trong nước và quốc tế.
Là cú hích giúp du lịch địa phương phục hồi trong giai đoạn mới.
Thưa quý vị và các bạn, hiện Bộ Tài chính đang lấy ý kiến.
Các bộ ngành, ubnd.
Các tỉnh thành phố về việc sửa đổi luật thuế thu nhập cá nhân.
Đây là điều đang được người dân hết sức quan tâm bởi sau hơn 10 năm có hiệu lực.
Luật thuế thu nhập cá nhân đã bộc lộ những bất cập cần phải thay đổi.
Và sửa đổi bổ sung cho hợp lý.
Đặc biệt trong thời điểm hơn 2 năm qua, tác động của đại dịch COVID-19.
Đã khiến cho thu nhập của nhiều người lao động bị sụt giảm mạnh.
Thậm chí là bị thất nghiệp.
Vì vậy, việc sửa đổi luật thuế thu nhập cá nhân cho người lao động vào thời điểm này.
Được đánh giá là mang nhiều ý nghĩa quan trọng.
Theo quy định hiện nay, giảm trừ gia cảnh 11 triệu đồng một tháng đối với người nộp thuế.
Và 4,4 triệu đồng một người một tháng đối với người phụ thuộc. Để mà tính cho một cái người hưởng 11 triệu ấy, thì không phải là nằm trong 11 triệu mà nó bao hàm cả cái bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp cũng như các cái giảm trừ do cái người ăn theo hay cái chi phí đóng góp từ thiện và các cái chi phí đóng góp cho các cái quỹ chung của cộng đồng thì đã được trừ ra khỏi cái thu nhập của cái người lao động để tính cái phần phải chịu cái thuế thu nhập cá nhân.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng việc chỉ dựa vào mức tăng CPI.
Để điều chỉnh ngưỡng chịu thuế thu nhập cá nhân nên được xem xét lại.
Bên cạnh đó, số bậc tính thuế, mức thuế suất và mức giảm trừ gia cảnh.
Chỉ là một giải pháp thời điểm và có thể sẽ sớm không theo kịp thực tế đời sống.
Theo báo cáo của Tổng cục Thuế, số thu từ thuế thu nhập cá nhân năm 2021.
Đạt khoảng 123.000 tỷ đồng, đạt 114% dự toán và tăng 6,6% so với cùng kỳ.
Vâng thưa quý vị, đối tượng nộp thuế, thu nhập chịu thuế, thu nhập được miễn thuế.
Cơ sở tính thuế và xác định số thuế phải nộp, thuế suất giảm trừ gia cảnh.
Là những nội dung đang được Bộ Tài chính lấy ý kiến đối với việc sửa đổi.
Cơ sở tính thuế và xác định số thuế phải nộp, thuế suất và giảm trừ gia cảnh.
Vậy thì dưới nghiên cứu của mình thì ông quan tâm đến nội dung nào và theo ông chúng ta cần phải có những cái cơ chế chính sách để điều chỉnh việc sửa đổi này ra sao ạ?
Tôi nghĩ rằng nên có một sự điều tra rất là tỉ mỉ và hiện thực xem tình hình như thế nào.
Và nên chú ý đến cái tình hình là chúng ta có một nền kinh tế chính thức và một nền kinh tế phi hình thức.
Cái nền kinh tế phi hình thức của chúng ta rất lớn chứ không phải rằng là không lớn.
Đã có điều tra của nước ngoài và của trong nước thì là thấy cái nền kinh tế đó thực sự là lớn và nó cũng phụ thuộc rất nhiều vào cái hiệu lực của bộ máy thu thuế của chúng ta.
Ngành thuế đã có nhiều cố gắng nhưng mà vẫn chưa có thể nào mà loại trừ được hết.
Ngay những nền kinh tế rất phát triển mà thu thuế ác liệt nhất như là Thụy Điển.
Thì các bạn Thụy Điển vẫn nói với tôi là bên chúng tôi vẫn có một nền kinh tế phi.
Hình thức mà chúng tôi cũng phải thừa nhận chứ không thể nào mà loại trừ được hết.
Thế thì chúng ta cần phải xem xét một cách nó rất là hiện thực trong cái tình hình thực tế như thế này.
Rồi chúng ta sẽ là thảo luận xem rằng nó mức thuế là bao nhiêu.
Hiện nay thì là chúng ta nhìn nhận thực tế là sau hơn tác động của đại dịch Covid hơn 2 năm qua thì rõ ràng là người lao động cũng đã bị ảnh hưởng.
Có những người thì còn thậm chí là bị thất nghiệp.
Vì vậy mà cái việc mà chúng ta tính thuế thu nhập cá nhân hiện hành thì theo ông chúng ta cần phải có những cái cơ chế chính sách hỗ trợ như thế nào?
Vào trong thời điểm này.
Trước khi mà chúng ta tiến hành sửa đổi bổ sung luật thuế thu nhập cá nhân ạ?
Hiện nay thì chính phủ đã có những các cái chính sách hỗ trợ.
Và như chúng ta đã biết, như Ủy ban Thường vụ Quốc hội thì cũng sẽ là giảm cái phí môi trường đối với lại xăng dầu để giảm bớt các cái chi phí đi.
Rồi vân vân, tức là chính phủ và quốc hội thì sát dân và cầu thị.
Nhưng mà chính trong tình hình khó khăn này thì theo tôi là nên cân nhắc có nên là thu thuế thu nhập cá nhân.
Ngay trong cái thời điểm khó khăn này hay không?
Việc mà chúng ta áp dụng một cái ưu đãi nào về thuế trong thời điểm này thì đều hỗ trợ cho người dân phục hồi kinh tế một cách tốt nhất, đúng không ạ?
Vậy nhìn nhận một cách tổng quan thì theo ông, việc mà chúng ta sửa đổi luật thuế thu nhập cá nhân trong thời điểm này thì sẽ mang ý nghĩa như thế nào?
Và những cái tác động của nó ra sao khi mà chúng ta xây dựng những cái quy định liên quan đến việc mà thuế thu nhập cá nhân ạ?
Cái việc áp dụng thuế thu nhập cá nhân thì thể hiện một cái triết lý là tình đoàn kết, chia sẻ và công bằng.
Thì cái triết lý đó là hoan nghênh.
Nhưng chúng ta cũng đang ở trong cái thời kỳ chuyển đổi số.
Chúng ta áp dụng kinh tế số, rồi thì là thương mại điện tử, rồi thì là giao dịch qua điện thoại di động và vân vân.
Thế thì chúng ta cùng bàn bạc với nhau xem rằng là kiểm soát được thu nhập bao nhiêu, chi phí bao nhiêu và cách và phương thức thanh toán đã thay đổi như thế nào.
Chúng ta kiểm soát cái nguồn thu thế nào, kiểm soát nguồn chi như thế nào.
Trên cơ sở đó chúng ta.
Áp dụng một cái cách thu thuế thu nhập cá nhân một cách công bằng và khoan sức dân để thúc đẩy mọi người hăng hái lao động, chứ không phải rằng là tìm cách trốn tránh để mà trốn thuế.
Vâng, chúng ta cùng hy vọng là với những quy định cũng như là những nội dung liên quan đến luật sửa đổi thuế thu nhập cá nhân thì sẽ nhận được sự đồng thuận ủng hộ của dư luận xã hội.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông đã đến với Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay.
Vâng, rõ ràng sau hơn 10 năm thực hiện thì đến nay luật thuế thu nhập cá nhân đã bộc lộ.
Nhiều bất cập. Những cơ chế chính sách được lấy ý kiến xung quanh việc sửa đổi bổ sung luật này là cơ sở để đảm bảo công bằng trong điều tiết thu nhập.
Động viên hợp lý thu nhập dân cư phù hợp với thông lệ quốc tế, huy động nguồn ngân sách nhà nước.
Vấn đề và chính sách xin được dừng lại tại đây.
Tiếp theo sẽ là thông tin về những chính sách mới, trong đó đáng chú ý là quy định mới về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Thành phố Hồ Chí Minh, F0 vẫn phải thực hiện cách ly.
Sau khi đánh giá tình hình thực tế, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân thành phố.
Cho phép F1 được đi học, đi làm khi đáp ứng điều kiện an toàn và có sự kiểm soát nhất định.
Tuy nhiên, F vẫn phải được cách ly tại nhà.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện vẫn chưa cho phép F0 không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ được đi học, đi làm như một số địa phương như Long An, Cà Mau.
Các biện pháp nhằm kiểm soát dịch bệnh thật tốt.
đảm bảo an ninh chống dịch
Tự xã hội, phát triển kinh tế.
Quy định mới phòng dịch COVID-19 trong vận tải đường bộ, đường thủy, hàng hải.
Bộ Giao thông Vận tải vừa ban hành hướng dẫn mới về tổ chức vận tải đường bộ, đường thủy nội địa, hàng hải.
Đảm bảo phòng dịch covid mười chín, hoạt động vận tải ba lĩnh vực theo phân loại cấp độ dịch từ 1 đến 4.
Phạm vi đánh giá cấp độ dịch từ quy mô cấp xã, hoạt động vận tải đường bộ.
Bao gồm cả hoạt động vận tải nội bộ.
Vận tải đường thủy nội địa, hàng hải trên địa bàn có dịch ở cấp 1, cấp 2, cấp 3, cấp 4.
Được phép hoạt động nhưng phải thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch.
Người điều khiển phương tiện, hành khách tham gia giao thông phải đáp ứng các yêu cầu.
Tuân thủ thông điệp 5K, khai báo y tế theo quy định của Bộ Y tế.
Tăng mức cho vay học sinh sinh viên lên 4 triệu đồng một tháng.
Từ ngày 19 tháng 5 năm 2022.
Mức cho vay tối đa đối với học sinh, sinh viên sẽ tăng từ 2,5 triệu đồng một tháng.
Một học sinh sinh viên lên 4 triệu đồng một tháng một học sinh sinh viên.
Đây là thông tin trong quyết định số 5/2022 QĐ-TTg.
Sửa đổi bổ sung một số điều của quyết định số 157 của Thủ tướng Chính phủ.
Về tín dụng đối với học sinh sinh viên.
Đối tượng được vay vốn là học sinh sinh viên, là thành viên của hộ gia đình.
Thuộc một trong các đối tượng hộ nghèo theo chuẩn quy định của pháp luật.
Hộ cận nghèo theo chuẩn quy định của pháp luật.
Hộ có mức sống trung bình theo chuẩn quy định của pháp luật.
Mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi mục điểm báo.
Thưa quý vị, báo Tuổi Trẻ Online thông tin, Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa đề nghị.
Chủ tịch ubnd các tỉnh thành phố ra soát thông tin đăng ký chỉ tiêu.
tuyển sinh đào tạo năm hai nghìn hai mươi
theo thông tin bộ giáo dục và đào tạo vừa đề nghị chủ tịch ubnd các tỉnh thành phố giả soát
Bộ Giáo dục và Đào tạo để đảm bảo nhu cầu giáo viên các địa phương đã đề xuất đến năm hai nghìn hai mươi.
Và nhu cầu năm 2023 2025 sát với nhu cầu sử dụng.
Việc đề xuất số lượng giáo viên cần tuyển sinh và đào tạo của các địa phương.
Là một trong các căn cứ quan trọng để Bộ xác định chỉ tiêu tuyển sinh cho các cơ sở đào tạo.
Đồng thời để việc đặt hàng, giao nhiệm vụ hoặc đấu thầu đào tạo giáo viên.
Theo Nghị định 116 của các địa phương đạt hiệu quả, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố chỉ đạo ra soát và báo cáo.
Nhu cầu tuyển sinh và đào tạo giáo viên của năm hai nghìn.
Và đề xuất nhu cầu đào tạo giáo viên từ năm 2023-2025.
Theo báo Lao động thông tin, các cuộc tấn công qua mạng nhắm vào ngành tài chính ngân hàng.
Được các chuyên gia dự báo là sẽ gia tăng trong thời gian tới.
Trong đó thì những đích ngắm chủ yếu là sẽ hướng đến loại hình ví điện tử, tiền ảo.
Hay các tài sản NFT, tức tài sản không thể thay thế.
Thông tin cho biết mới đây trong báo cáo tổng hợp về tình hình an toàn thông tin.
Công ty cổ phần an ninh mạng Việt Nam VSEC nhận định rằng tấn công có chủ đích.
Bằng mã độc tống tiền, tấn công âm thầm vào các ứng dụng công nghệ và tấn công lừa đảo.
Trong ngành tài chính ngân hàng là ba xu hướng nổi bật năm nay.
Để đảm bảo an toàn thông tin mạng trong thời gian tới, cơ quan chức năng sẽ tiếp tục.
Tăng cường công tác giám sát, chủ động ra quét trên không gian mạng.
Đánh giá, thống kê và tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền, cảnh báo trên các phương tiện.
Thông tin đại chúng để người dùng biết và phòng tránh.
Liên quan đến thuế tiêu thụ đặc biệt đối với xăng dầu, báo Kinh tế và Đô thị.
Có cuộc phỏng vấn đại biểu Quốc hội, giáo sư tiến sĩ Hoàng Văn Cường.
Phó hiệu trưởng trường Đại học Kinh tế Quốc dân.
Ông đã nêu rõ quan điểm trong bối cảnh hiện nay nên cân nhắc giảm loại thuế này.
Để tạo động lực cho phục hồi và phát triển kinh tế.
Ông cho biết đối với xăng dầu là nhiên liệu và năng lượng đầu vào thiết yếu.
Của nền kinh tế. Tuy nhiên, mặt hàng này lại có lý do để áp thuế tiêu thụ đặc biệt.
Nhưng trong bối cảnh xăng dầu chưa có được nguồn năng lượng thay thế hữu hiệu.
Việc tiêu thụ khá phổ biến thì việc giảm thuế tiêu thụ đặc biệt trong thời gian.
Như đối với thuế bảo vệ môi trường cũng là điều cân nhắc.
Mức giảm cần cân đối ở mức hợp lý để người dân vẫn có ý thức tiết kiệm.
Nhưng không làm tăng chi phí đầu vào ở các ngành sản xuất kinh doanh.
Và đời sống người dân.
Cũng trên báo Lao động thông tin, nhằm siết chặt việc các xe ben chở đất đá.
Cơi nới thành thùng tàn phá đường xá gây bức xúc trong dư luận trong thời gian vừa qua.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã xây dựng hình thức ghi hình để phạt nguội.
Và cảnh báo phương tiện vi phạm cơi nới thành thùng trên hệ thống đăng kiểm.
Vậy việc làm này có hiệu quả hay không?
Theo thông tin, Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa có văn bản yêu cầu Sở Giao thông.
Vận tải các tỉnh thành phố, các cục quản lý đường bộ sử dụng thiết bị ghi hình.
Để phát hiện phương tiện cơi nới thành thùng trái với quy định.
Làm căn cứ xác định vi phạm hành chính và xử phạt vi phạm hành chính.
Theo quy định của pháp luật.
Dưới góc độ chuyên gia giao thông, ông Nguyễn Văn Thanh cho biết.
Để dẹp xe quá tải, Thái Lan xử lý rất nghiêm việc chở quá tải, nếu cần thiết xử tù.
Và do đó thì nếu muốn dẹp xe quá tải cần thiết thì phải hình sự hóa.
Thậm chí là tịch thu phương tiện.
Vì chở quá tải là phá hoại tài sản quốc gia.